Năm 2018, nhà nước đã đầu tư hơn 718 tỷ đồng từ chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Các xã đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số và miền núi, chương trình 135.
Hỗ trợ 10 tỉnh trong khu vực miền Trung Tây Nguyên gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Các địa phương trong khu vực hiện có 373 xã đặc biệt khó khăn, xã biên giới, xã an toàn khu.
Và 932 thôn đặc biệt khó khăn giai đoạn 2017-2020.
Hiện tại khu vực này đang tổ chức phê duyệt danh mục công trình, dự án.
Đồng thời nhanh chóng triển khai đầu tư xây dựng hàng trăm công trình hạ tầng như đường giao thông.
Điện lưới quốc gia, thủy lợi, trường học ở các địa bàn đặc biệt khó khăn.
Công tác xóa đói giảm nghèo được triển khai tích cực.
Đến nay tỷ lệ hộ nghèo trung bình toàn khu vực còn hơn 14.
Các tỉnh đã cấp phát miễn phí giống cây trồng, vật nuôi, vật tư nông nghiệp.
Xây dựng các mô hình phát triển sản xuất, mở các lớp khuyến nông, khuyến lâm.
Giúp hộ nghèo có điều kiện đầu tư phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập.
Từng bước thoát nghèo, vươn lên làm giàu chính đáng.
Sáu tháng đầu năm 2018, tỉnh Lâm Đồng là địa phương giải ngân nguồn vốn cao nhất trong khu vực.
Đạt 62% kế hoạch.